Ngày 24 tháng 6 tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tổ chức hội nghị đoàn chủ tịch lần thứ 16 khóa 8 nhằm sơ kết công tác mặt trận 6 tháng đầu năm.
Và thống nhất triển khai nhiệm vụ trọng tâm công tác 6 tháng cuối năm 2020.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, công tác mặt trận được triển khai thực hiện đúng trọng tâm, trọng điểm.
Nhiều nội dung lĩnh vực đạt kết quả nổi bật, tổ chức các diễn đàn để nhân dân trao đổi, phản ánh.
Kiến nghị với Đảng, Nhà nước, mặt trận thực hiện tốt hơn vai trò cầu nối giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Qua đó xây dựng niềm tin và tăng cường sự đoàn kết gắn bó trong đồng bào các dân tộc tôn giáo.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn yêu cầu mặt trận các cấp tăng cường hoạt động giám sát, phản biện xã hội.
Và phối hợp với các cơ quan chức năng giải quyết tốt hơn những vụ việc khiếu nại tố cáo.
Đặc biệt là các vụ khiếu kiện kéo dài, đồng thời thông qua các cuộc vận động phong trào thi đua.
Để chăm lo tốt hơn đời sống của nhân dân trên địa bàn. Đặc biệt là tổ chức hiệu quả giải báo chí toàn quốc.
Báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí lần thứ hai và công bố sách vàng sáng tạo năm hai nghìn mười chín.